Kính chào quý vị và các bạn.
Do các hình thế gây mưa đã suy yếu nên tại các tỉnh thành Bắc Bộ trong đêm nay và ngày mai chỉ có mưa vài nơi.
Trời hửng nắng với nền nhiệt có xu hướng tăng hơn so với những ngày trước.
Giao động từ 20 đến 30 độ, trời chỉ hơi se lạnh về đêm và sáng.
Tuy nhiên từ đêm mai, khi một đợt không khí lạnh mới tràn về thì mưa rông trên khu vực sẽ tăng trở lại.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Cùng với đó thì nền nhiệt trên khu vực sẽ giảm nhanh, trời có khả năng chuyển rét.
Với các tỉnh Trung Bộ, trong chiều tối nay, ngày mai, mưa có xu hướng giảm về diện và lượng.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế và chỉ còn xuất hiện mưa rải rác.
Tại các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Tuy nhiên, người dân nơi đây vẫn cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Về nhiệt độ tại Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, cao nhất ngày mai là từ 28 đến 31 độ.
Có nơi cao hơn.
Còn khu vực Đà Nẵng đến Bình Thuận, trưa chiều mai.
Ở trong ngưỡng.
Là 29 đến 32 độ.
Với các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ, trong ngày mai, khu vực tiếp tục có mưa rào.
Và rông rải rác vào lúc chiều tối.
Trong cơn rông cần đề phòng với gió giật mạnh.
Ban ngày khu vực có nắng gián đoạn với nhiệt độ trưa chiều mai.
Trong khoảng từ 28 đến 31 độ tại Tây Nguyên và 29 đến 32 độ tại Nam Bộ.
Đến với Biển Đông, tại cả quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều có mưa rào.
Và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Tại quần đảo Hoàng Sa có gió đông bắc đến đông cấp năm.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo không vượt quá ngưỡng 30 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa vài nơi.
Trưa chiều có lúc hứng nắng nhẹ, gió đông cấp 2, cấp 3, đêm và sáng trời lạnh.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 21 đến.